Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa triệt phá một tổ chức cờ bạc quy mô lớn do đối tượng Lee Seong Jin, quốc tịch Hàn Quốc cầm đầu.
Qua theo dõi, trinh sát phối hợp cùng công an quận 2 đã ập vào căn nhà trên đường Quốc Khương.
Bắt quả tang hàng chục đối tượng đang sát phạt.
Tại đây thu giữ tang vật gồm gần 440 triệu đồng, 1.651 đô la Mỹ, số phỉnh tương đương 140 triệu đồng.
Một ô tô, 13 xe máy và các thiết bị phục vụ cho việc đánh bạc.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ 37 đối tượng để điều tra.
Qua khai thác, đối tượng Lee Jong Shin thừa nhận cùng hai đối tượng quốc tịch Hàn Quốc khác.
Và Nguyễn Thị Thủy tổ chức điều hành sòng bạc này.
Hàng ngày sòng bạc hoạt động từ sáng đến tối.
Các đối tượng dùng tiền mặt để mua phỉnh theo giá trị quy đổi.
Giá trị tiền cược mỗi ván có khi lên đến hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.